Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
16 tháng 2 năm 1953, 16 tháng 2 năm 2023, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và tham quan triển lãm Cảnh vệ Công an Nhân dân 70 mùa hoa chiến công.
Đánh giá cao việc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức triển lãm, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định hoạt động này sẽ tuyên truyền.
Lan tỏa rộng lớn hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh vệ, tạo điều kiện để đông đảo quần chúng nhân dân và khách quốc tế đến tham quan tìm hiểu.
Thông qua gần 200 tư liệu hình ảnh hiện vật được trưng bày tại triển lãm, nhân dân và khách quốc tế có dịp hiểu sâu sắc hơn.
Những tình cảm thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành cho những chiến sĩ cảnh vệ Công an Nhân dân.
Cùng những chiến công thành tích đặc biệt xuất sắc, sự hy sinh cống hiến thầm lặng của các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh vệ.
Đối với sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ trong suốt chặng đường 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cán bộ chiến sĩ cảnh vệ tiếp tục phát huy thành tích truyền thống 70 năm.
Anh hùng, nỗ lực phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.